Mà có thể nhiễm virus mà không có bất cứ dấu hiệu hay triệu chứng nào.
Cũng có thể mắc các bệnh nan y như ung thư cổ tử cung.
Để hiểu hơn về phương pháp phòng bệnh, xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn ngay sau đây.
Bác sĩ có thể cho biết là virus HPV là gì và có bao nhiêu chủng virus HPV ạ?
Virus HPV thì người ta đã chứng minh được sự liên kết chính của ung thư cổ cung và virus HPV.
HPV là một loại virus gây u nhú và có thể gây ung thư người phụ nữ.
Nữ, người ta đã phân lập được trên 140 chủng HPV.
Về lây nhiễm đường sinh dục thì có khoảng trên 40 chủng.
và có mười hai chủng nguy cơ cao đó là chủng mười sáu mười tám ba mươi một ba mươi ba ba mươi năm ba mươi chín bốn mươi năm năm mươi một năm mươi hai năm mươi sáu năm mươi tám năm mươi chín
18, 31, 33, 35, 39, 45, 51, 52, 56, 58, 59. Đó những 12 chủng có thể gây ung thư cổ tử cung, trong đó nguy hiểm nhất là chủng 16 và chủng 18.
Vậy thì HPV thường lây qua đường nào thưa bác sĩ?
Về đường lây nhiễm của virus HPV thì chủ yếu qua đường tình dục.
Những trường hợp mà quan hệ sớm hoặc quan hệ với nhiều người hoặc quan hệ nó không an toàn thì nguy cơ lây nhiễm HIV sẽ cao hơn.
Theo thống kê của CDC Hoa Kỳ thì những mà bệnh nhân mà quan hệ tình dục 15 tuổi thì nguy cơ ung thư và nhiễm HIV sẽ cao gấp đôi những trường hợp quan hệ trên 20 tuổi.
Thứ hai nữa là ít gặp hơn, đó là lây nhiễm qua đường tiếp xúc.
HPV nó chịu khô tốt, cho nên là nó dễ có thể lây nhiễm qua đường tiếp xúc.
Ví dụ như là dùng bấm móng tay chung, dùng đánh răng chung, thì những trường hợp như vậy thì cũng có thể lây nhiễm qua HPV.
Và thứ ba nữa là lây truyền từ mẹ sang con thì nguy cơ này thường rất là thấp, ít khi xảy ra.
Nhưng mà thống kê cho thấy có một số trường hợp là khi mà trẻ đẻ qua đường đường âm đạo thì vẫn có thể lây từ mẹ sang con.
Có trường hợp thì trẻ sau khi sinh.
Có bị mụn cóc ở họng là do lây nhiễm HPV của mẹ trong quá trình sinh đẻ tự nhiên.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm về phương pháp điều trị virus HPV?
Khi cơ thể bị nhiễm HPV thì hệ thống miễn dịch cơ thể sẽ tự đào thải.
Một số trường hợp thì cơ thể không đào thải được, gọi là HPV bị mãn tính.
Trường hợp này thì thường dễ gây ung thư hơn trường hợp khác.
Về điều trị thì trước đây thì chúng ta không có phương pháp để điều trị HPV mà để cơ thể mình tự miễn dịch.
Nhưng hiện nay cũng có một số.
Thuốc mới có thể điều trị được HPV.
Ví dụ như mình dùng có thể dùng là Papilocare để điều trị theo phác đồ 3 tháng đến 6 tháng để điều trị HPV.
Hoặc là dùng INSA HPV cũng có thể điều trị được.
tất nhiên pháp loài thì cũng không phải tỷ đối một trăm linh
Nhưng mà cũng có hiệu quả rất khá tốt đối với bệnh nhân khi nhiễm HPV.
Với những trường hợp nhiễm HPV dai dẳng thì trước chúng ta không có phương pháp điều trị.
Và chỉ chờ cơ thể tự miễn dịch và theo dõi xét nghiệm định kỳ theo thời gian nhất định.
Nhưng hiện nay thì cũng có một số thuốc có thể là hỗ trợ điều trị virus HPV.
Ví dụ như là Papilocare hoặc là Inside HPV.
Đó, những cái thuốc mới có thể là giúp tăng cường đào thải và tranh chấp vị trí của HPV.
Để đào thải nhanh virus HPV khỏi cơ thể.
Phác đồ điều trị thường từ 3, 4 hoặc 6 tháng.
Sau đó chúng ta sẽ có lộ trình để kiểm tra lại.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Nguyễn Hoàng Tùng về những chia sẻ vừa.
Y học vẫn chưa tìm ra phương pháp để chữa trị triệt để căn bệnh HPV.
Chỉ có thể giảm hoặc làm mất các triệu chứng của bệnh như.
Mụn tại cơ quan sinh dục hoặc các chi.
Bệnh có thể được chữa khỏi bằng các đơn thuốc mà bác sĩ kê cho bệnh nhân.
Điều cần thiết nhất là giải thích rõ triệu chứng mà bản thân đang mắc phải.
Tiền ung thư cổ tử cung, xét nghiệm PAP và kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Các ung thư khác cũng được điều trị tốt hơn nếu được phát hiện bệnh sớm.
Không còn cách nào khác ngoài việc kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Các xét nghiệm cần thiết cho quá trình chẩn đoán bệnh.
Là một trong những đơn vị mũi nhọn được chú trọng đầu tư và phát triển.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ngay từ những ngày đầu thành lập.
Trung tâm sản phụ khoa triển khai đa dạng các gói thăm khám.
Và chăm sóc sức khỏe toàn diện cho phụ nữ.
Phù hợp theo từng giai đoạn, từng độ tuổi và các nhóm đối tượng khác nhau.
Như sức khỏe tiền hôn nhân, chăm sóc trước sinh, trong sinh và sau sinh.
Chăm sóc sức khỏe tiền mãn kinh và mãn kinh.
Đảm bảo tiêu chí mang lại hiệu quả tối đa trong công tác thăm khám.
Chẩn đoán, điều trị và chăm sóc sau điều trị.
Theo các chuyên gia y tế, không phải cứ nhiễm virus HPV là có nguy cơ ung thư cổ tử cung.
Bình thường thì HPV có hơn 100 tuyếp, nhưng 14 tuyếp có nguy cơ cao gây ra loại ung thư này.
Trong đó có hai tuyếp nguy cơ cao nhất là tuyếp 16 và tuyếp 18.
Vì thế bác sĩ khuyên cáo chị em nên thực hiện tầm soát sàng lọc ung thư cổ tử cung.
Những người có nguy cơ cao sẽ được chỉ định theo dõi chặt để phát hiện sớm nguy cơ ung thư. Và đến đây, thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này.